Có nội dung không phù hợp. Ông Trà Ngọc Hải, sinh năm 1990, thường trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, bị xử phạt do đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Chủ động cung cấp thông tin miêu tả hành động không phù hợp với thuần phong mỹ tục của Việt Nam trong các video clip phát tại kênh YouTube.
Kênh YouTube này là một trong những kênh đã bị dư luận phát hiện và lên án vì cung cấp những video clip phản cảm dựa trên các nhân vật và nội dung của số bộ phim hoạt hình nổi tiếng.
Xây dựng thành các video clip có nội dung không phù hợp với trẻ em và thuần phong mỹ tục.
Theo thông tin từ hội nghị sơ kết công tác thu hồi SIM kích hoạt sẵn trên kênh phân phối của các doanh nghiệp viễn thông di động do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Tính tới ngày 15 tháng 1, cơ quan chức năng và nhà mạng đã phát hiện hơn 17 triệu SIM có dấu hiệu kích hoạt sẵn, tổng số SIM bị khóa là gần 16 triệu.
Cụ thể, có khoảng gần 1 triệu sim đi đăng ký lại, trong đó đa phần là đăng ký lại sau khi đã bị khóa tài khoản, còn lại là các sim bị hủy do hết thời hạn sử dụng, chuyển sang trả sau.
Điều này cũng có nghĩa là 16 triệu số thuê bao sẽ được trả lại kho số mà các doanh nghiệp đã được phân bố để tái sử dụng.
Tình trạng sim có sẵn tài khoản khủng, sim được khuyến mại giảm rõ rệt.
Để đảm bảo an toàn cho người dân khi thanh toán thẻ và cũng là để thúc đẩy thanh toán điện tử.
Ngân hàng Nhà nước đưa ra chỉ thị yêu cầu bảo đảm an ninh, an toàn và hạn chế thấp nhất rủi ro trong hoạt động thanh toán điện tử và thanh toán thẻ.
Theo đó, chỉ thị nêu rõ các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán và trung gian thanh toán cần thường xuyên kiểm tra.
Giả soát, bổ sung và hoàn thiện các quy trình nghiệp vụ, các quy định nội bộ về an ninh, bảo mật hệ thống công nghệ thông tin.
Nhằm hạn chế các rủi ro, đồng thời phát hiện sớm các vi phạm để chấn chỉnh, đảm bảo tuân thủ các quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Và pháp luật liên quan về an ninh, an toàn trong hoạt động thanh toán.
Đánh giá rủi ro đối với toàn bộ cơ sở hạ tầng kỹ thuật, công nghệ thông tin, phục vụ công tác thanh toán.
Và triển khai các giải pháp phù hợp để giảm thiểu rủi ro, đảm bảo an toàn tài sản cho khách hàng và tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán, xây dựng và diễn tập các kịch bản ứng phó với các sự cố mất an toàn thông tin.
Đặc biệt, cần kiểm tra, giả soát toàn bộ ATM, POS, nhất là giả soát đơn vị chấp nhận thanh toán nhằm phòng ngừa.
Ngăn chặn các hành vi gian lận tại đơn vị chấp nhận thanh toán, tăng cường hệ thống đảm bảo an toàn, bảo mật cho các giao dịch qua ATM, POS.
Các giải pháp xác thực khách hàng khi giao dịch tại ATM để phòng, chống các hành vi sử dụng thẻ giả.
Ngày 23 tháng 1, Samsung đã chính thức công bố nguyên nhân gây ra sự cố, khiến cho mẫu smartphone đình đám Galaxy Note 7 bị phát nổ.
Theo đó, thiết kế bên trong viên pin và lỗi trong quá trình sản xuất là nguyên nhân dẫn đến sự cố phát nổ.
Ở phiên bản Note 7 đầu tiên, phần khung pin quá nhỏ dẫn đến đoạn mạch.
Sau khi chỉnh sửa phiên bản này, quá trình sản xuất lại vô tình làm xuất hiện đến lỗi mới liên quan đến việc hàn các linh kiện bên trong pin, khiến nó bị đoàn mạch và bốc cháy.
Để tìm ra được nguyên nhân Note 7 phát nổ, Samsung đã phải thiết lập 4 trung tâm thử nghiệm ở 4 nhà máy khác nhau.
Họ đã phải sử dụng 200.000 chiếc Note 7 và thêm 30.000 viên pin trong quá trình thử nghiệm.
Kỹ sư đã tham gia vào quá trình trên.
Cũng trong tuyên bố mới nhất của mình, Samsung cho biết.
Họ sẽ thiết lập một quy trình 8 điểm liên quan đến pin trong tương lai để tránh những trường hợp tương tự xảy ra.
Google bắt đầu thử nghiệm công nghệ rút gọn ứng dụng Instant App.
Cho phép bạn trải nghiệm ứng dụng gốc Native App mà không cần phải vào Play Store tải về.
Tại hội nghị lập trình viên Google I/O hồi năm ngoái, Google gây ngạc nhiên khi ra mắt một ý tưởng mới.
Instant Apps, tạm dịch là ứng dụng tức thì.
Đây là công nghệ rút gọn ứng dụng được thiết kế để xóa nhòa ranh giới giữa ứng dụng web.
Và ứng dụng gốc native app.
Nửa năm kể từ ngày giới thiệu, đội Android của Google mới đây bắt đầu thử nghiệm Instant Ads để áp dụng vào thực tế.
Tuy nhiên, Google chỉ mới có các thử nghiệm nhỏ để thu thập phản hồi.
Hiện tại chỉ một số ít công ty được hãng tìm kiếm chọn làm đối tác.
Bao gồm Wish, Periscope, Viki và Buffett được thử nghiệm ứng dụng này.
Các lập trình viên quan tâm tới Instant Apps cũng chưa được phép tham gia vào giai đoạn thử nghiệm.
Tuy nhiên, họ có thể đăng ký để nhận bản SDK.
Mà Google sẽ phát hành trong những tháng tới.
Mở rộng và đa dạng hóa các hoạt động thông tin và truyền thông.
Để nâng cao nhận thức của các cấp ủy Đảng, chính quyền và người dân.
Với quan điểm sức khỏe cho mọi người và mọi người vì sức khỏe.
Nhằm giảm bớt những hành vi ảnh hưởng đến sức khỏe.
Giúp người dân có các kiến thức cơ bản về phòng chống bệnh tật.
Có lối sống lành mạnh chính là vai trò, là trách nhiệm của mỗi cán bộ truyền thông trong ngành y tế.
Nhằm hướng tới mục tiêu từng công dân khỏe mạnh để có một xã hội giàu mạnh.
Đó cũng chính là mục tiêu mà Đảng và Nhà nước ta đang hướng tới.
Thành lập từ năm 1999, Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe tỉnh Hải Dương.
Là một trong những trung tâm tuyến tỉnh được thành lập đầu tiên trong cả nước.
Nhằm phục vụ công tác truyền thông về bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Sau gần 20 năm đi vào hoạt động, trung tâm này đã và đang khẳng định được vai trò của mình.
Hiện nay thì với các cái dịch bệnh thì có cái sự lây lan lớn và cái lây nhiễm nhanh.
Chính vì vậy mà vai trò của truyền thông là phải đi trước, dự báo, dự đoán được các cái tình hình.
Liên quan đến yếu tố sức khỏe con người, cũng là để cung cấp thông tin cho người dân.
Mọi người dân đều có ý thức phòng tránh.
Riêng đối với ngành y tế thì chúng tôi đánh giá rất là cao.
Cái vai trò công tác truyền thông.
Trung tâm bao gồm 15 cán bộ viên chức tuyến tỉnh.
Ngoài các chức năng nhiệm vụ chuyên môn, trung tâm còn trực tiếp chỉ đạo các hoạt động truyền thông.
Cho cả một mạng lưới từ tỉnh đến tận thôn bản.
Bên cạnh nhiệm vụ chính là quản lý, chỉ đạo tuyến, đào tạo, nâng cao năng lực hoạt động.
Và kỹ năng thông tin, truyền thông, giáo dục sức khỏe cho các phóng viên và từng cán bộ của cả mạng lưới.
Xây dựng chương trình truyền thông phù hợp theo vùng miền, địa phương.
Trung tâm còn là cầu nối với các cơ quan báo chí để chủ động cung cấp thông tin một cách kịp thời và chính xác.
Chuyên môn thì đi lấy tin bài tuyên truyền trên đài phát thanh của tỉnh.
Cũng có những chương trình là cũng phối kết hợp với các cái đài phát thanh của trung ương.
Hai nữa tuyên truyền trên báo Hải Dương, là báo địa phương đấy.
Và cũng tuyên truyền cả trên các lĩnh vực báo của trung ương.
Thế và nữa là tuyên truyền trên đài phát thanh tỉnh huyện. Vâng.
Chúng tôi tuyên truyền không những tuyên truyền về các cái phòng chống bệnh tật.
Và còn tuyên truyền những gương người tốt, việc tốt và phản ánh những cái mà chưa được.
Cái còn tồn tại ở trong công tác chuyên môn để góp ý để hoàn thiện hơn.
Không chỉ Hải Dương, hiện nay 63 trên 63 tỉnh thành phố đều có mạng lưới truyền thông giáo dục sức khỏe.
Hoạt động với sự chỉ đạo xuyên suốt từ Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe Trung ương.
Đồng thời, tham gia vào công tác này còn có hoạt động của các cơ quan báo chí.
Đối với các cơ quan báo lớn hay nhỏ thì đều có những bộ phận chuyên trách về lĩnh vực y tế.
Không phải là phóng viên thường trú của tỉnh hay phóng viên của báo đài địa phương.
Nhưng những chuyến đi thực tế thường xuyên tại cơ sở cũng giúp những phóng viên phụ trách lĩnh vực y tế.
Như nhà báo Nguyễn Văn Hải có cái nhìn khách quan để phản ánh trong từng tác phẩm báo chí của mình.
Đến những cái vùng sâu vùng xa để mà tìm hiểu về những cái y tế cơ sở.
Thì tôi nhận thấy rằng là cái cơ sở y tế, đặc biệt là những cái bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh.
Thì có cái sự chuyển biến nhất định cả về chuyên môn cũng như là thái độ phục vụ.
Đặc biệt là cái cơ sở vật chất rất là tốt.
Và qua đây thì chúng tôi cũng thấy được rằng là ở tuyến cơ sở thì cũng còn có những khó khăn nhất định.
Để mà phản ánh trên.

Biệt là chúng tôi cũng qua đây thì cũng nhìn thấy được và chỉ ra được những cái mặt mà còn phải cần cố gắng.
Từ tuyến y tế cơ sở, đặc biệt về nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, rồi tinh thần thái độ phục vụ.
Để mà từ đó thì góp phần là nâng cao cái chất lượng của trong toàn ngành.
Báo chí thì có cái vai trò và trách nhiệm thứ nhất là phải đưa thông tin chính xác.
Thứ hai là phải nhanh chóng kịp thời để người dân nắm bắt chính xác nhất.
Và nhanh nhất với cái thông tin mà Bộ Y tế ban hành, tránh những trường hợp là gây hoang mang dư luận hoặc là gây cái sự hiểu lầm.
Để có được những tác phẩm báo chí tốt, có những tác phẩm truyền thông đáp ứng được nhu cầu bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Điều này không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực của từng cán bộ làm công tác truyền thông trong ngành y tế.
Mà đó còn là sự tâm huyết, sâu sắc, tính chủ động, khách quan của mỗi nhà báo trong quá trình tác nghiệp.
Nhằm cung cấp thông tin cho người dân một cách chính xác nhất.
Bệnh viện Đa khoa là rất vui mừng được tiếp đoàn báo chí của Trung ương đến trao đổi và làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Tôi cho rằng đây là một hoạt động hết sức là hữu ích và tích cực để cho các cơ sở y tế được nói lên cái tiếng nói của mình.
Và có sự trao đổi và chia sẻ giữa cơ quan truyền thông với lại các cơ sở y tế.
Cùng có cái sự mà giúp đỡ lẫn nhau và cũng nói lên được những cái nguyện vọng tâm tư của mình.
Tôi rằng cái hoạt động này cần được nhân rộng và được duy.

Tôi phối hợp với lại báo Hải Dương.
Đấy là các cái tờ tin của địa phương.
Ngoài ra, về phía trung ương thì chúng tôi có thông tấn xã thường trú tại Hải Dương.
Cũng như là thường trú báo Nhân Dân tại Hải Dương.
Thì tất cả các cái sự kiện liên quan đến công tác giáo dục truyền thông về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì thường xuyên được các cơ quan thông tin báo chí từ trung ương đến địa phương.
Hết sức quan tâm và thường xuyên đưa tin, đưa bài.
Y tế là một công việc trực tiếp liên quan đến sức khỏe và sinh mạng của từng con người.
Vì vậy, việc cung cấp thông tin dưới hình thức nào đi chăng nữa.
Thì rất cần những thông tin chính xác, trung thực, kịp thời và khách quan.
Có thể khẳng định, thời gian qua, nhờ công tác truyền thông mà người dân đã có nhận thức về phòng chống bệnh tật.
Nhờ công tác truyền thông mà người dân, nhà quản lý.
Hiểu được chủ trương, chính sách về y tế và việc tổ chức thực hiện của ngành y tế.
Đặc biệt, thời gian qua, truyền thông giúp ngành y tế giải quyết các sự cố trong hoạt động, điều hành của ngành.
Qua đó, thái độ của cán bộ y tế đã có sự cải thiện rõ rệt.
Nhưng để công tác này thực sự đi vào chiều sâu và đáp ứng nhu cầu thông tin ngày càng cao của người dân.
Và nhu cầu truyền tải các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về y tế đến mỗi người dân.
Thì bên cạnh các hoạt động truyền thông của lực lượng đội ngũ cán bộ.
Truyền thông giáo dục sức khỏe từ trung ương đến địa phương.
Thì sự chủ động vào cuộc của các cơ quan thông tấn báo chí sẽ giúp công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân được tốt hơn.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại